Tại thủ đô Viêng Chăn, đoàn đại biểu cấp cao Ủy ban Kiểm tra Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Do đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có cuộc hội đàm với đoàn đại biểu Ban Kiểm tra Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Do đồng chí Bun Thong Chimani, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Phó Thủ tướng Chính phủ, Trưởng ban Kiểm tra Trung ương làm trưởng đoàn.
Tại cuộc hội đàm, hai bên đã chia sẻ cho nhau những kinh nghiệm và bài học quý.
Trong công tác phòng và chống tham nhũng.
Nhấn mạnh công tác kiểm tra, giám sát, phòng chống tham nhũng là nhiệm vụ rất quan trọng của cả hai đảng.
Do vậy, việc giao lưu trao đổi kinh nghiệm thực tiễn giữa các cơ quan kiểm tra, giám sát.
Phòng chống tham nhũng của hai đảng là hết sức cần thiết.
Hai bên nhất trí trong thời gian tới, Ủy ban Kiểm tra Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và Ban Kiểm tra Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Tiếp tục thực hiện tốt cơ chế hợp tác hiện nay theo kế hoạch hợp tác giữa hai đảng.
Giai đoạn 2016-2021, tăng cường giao lưu, trao đổi kinh nghiệm.
giữa Ủy ban Kiểm tra Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam và Ban Kiểm tra Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Về công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng, phòng chống tham nhũng.
Và công tác xây dựng đội ngũ cán bộ, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội của mỗi đảng.
Cũng như góp phần xây dựng, tăng cường mối quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.